Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Phan Công Sáng, Đặng Quang Nam, Đặng Thế Khánh đều trú tại tỉnh Hà Tĩnh.
Về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, thu giữ nhiều tăng vật là hung khí nguy hiểm.
Bước đầu xác định từ đầu năm 2018 thì ba đối tượng mua tài khoản chuyên dùng để quản lý dịch vụ tài chính.
Trên trang web micas vn thực hiện các hoạt động cho vay lãi nặng.
Mức lãi suất giao động từ 3.000 đồng một triệu một ngày đến 5.000 đồng một triệu một ngày.
Sáng đứng sau cung cấp vốn, mở cửa hàng cầm đồ và giao cho Nam trực tiếp cho vay.
Thu lãi trên địa bàn thị xã Hồng Lĩnh, Đức Thọ, Can Lộc, còn Khánh cho vay trên địa bàn huyện Cẩm Xuyên, Thạch Hà.
Đến nay thì các đối tượng đã cho vay với tổng số tiền là 19,1 tỷ đồng, thu lợi bất chính gần 600 triệu đồng.
Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn vừa điều tra.
Làm rõ hai nhóm đối tượng tham gia vụ hỗn chiến có sử dụng nhiều hung khí nguy hiểm.
Hai băng nhóm này do hai đối tượng Nguyễn Tấn Nghĩa và Lưu Đức Huy cầm đầu.
Do đã hẹn nhau và thách thức trên Facebook trước đó nên hai đối tượng này huy động thêm hơn 50 đối tượng khác.
Mang theo nhiều hung khí nguy hiểm như đao, kiếm, phảng và bom xăng để giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến khu vực công viên Phú Tài thuộc phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn.
Các đối tượng ném bom xăng gây cháy nổ, đồng thời rượt đuổi đánh chém nhau.
Gây náo loạn ở khu dân cư.
Nhận được tin báo thì công an đã nhanh chóng xác minh và bắt giữ các đối tượng để tiếp tục điều tra, xử lý.
Với hành vi cố ý gây thương tích, hai đối tượng Hồ Khánh Băng và Nguyễn Sơn Hải cùng chú tại huyện Long Hồ.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng để điều tra.
Ngày 19 tháng 1 năm 2023, sau khi nhậu, Băng và Hải xảy ra mâu thuẫn với Phạm.
Phong Phú, chú tại huyện Long Hồ. Bị Phú đánh trúng đầu, Băng kêu Hải trở về nhà lấy dao.
Quay lại tìm Phú chém nhiều nhát gây thương tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ đang hoàn tất hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang vừa phối hợp bắt vụ vận chuyển.
Gần 3.000 gói thuốc lá không rõ nguồn gốc tại một ngôi nhà bỏ không.
Địa bàn huyện Tịnh Biên. Vào tối ngày 3 tháng 4 thì trong quá trình tuần tra kiểm soát địa bàn.
Lực lượng phối hợp đã phát hiện 4 đối tượng mang theo nhiều bao hàng từ bờ kênh Vĩnh Tế lên nhà dân.
Có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Phát hiện thấy lực lượng chức năng, các đối tượng đã bỏ lại toàn bộ tăng vật trong nhà.
Lợi dụng đêm tối chạy thoát.
Kiểm tra căn nhà, đối tượng để tang vật phát hiện 14 bọc ni lông chứa 2.990 gói thuốc lá không rõ nguồn gốc.
Trị giá hàng hóa khoảng 90 triệu đồng.
Thưa quý vị, hai đối tượng mua bán trái phép 9 bánh heroin và một bánh hồng phiến.
Vừa bị lực lượng công an tỉnh Lai Châu bắt quả tang.
Vào tối ngày 3 tháng 4 tại km 27 quốc lộ 279D, địa phận bản Đốc, xã Khoang Ngon, huyện Than Uyên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lai Châu.
Chủ trì phối hợp với các phòng nghiệp vụ và công an huyện Than Uyên đã phá thành công chuyên án.
Bắt quả tăng hai đối tượng là Hàng A Vự sinh năm 1973.
Chú tại huyện Mường La, tỉnh Lai Châu và Mùa Nủ Xúa sinh năm 1974.
Trú tại huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ 9 bánh heroin và một bánh hồng phiến, ba điện thoại di động.
Hai xe máy và một số tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên với giá 1 tỷ đồng.
Mới trả trước là 500 triệu đồng rồi móc nối mang số ma túy trên.
Bán ra các địa bàn giáp danh với giá là 1,3 tỷ đồng.
Nếu vụ việc chót lọt, các đối tượng sẽ được lời là 300 triệu đồng.
Và hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lai Châu.
Đang phối hợp với công an huyện Than Uyên mở rộng điều tra vụ án này.
Kiểm tra một nhà trọ nằm trên đường An Hải Bắc.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Sơn Trà, Đà Nẵng.
Phát hiện đối tượng Thiệu Khắc Đại đang có hành vi cất giấu khí cười trái phép.
Tại đây lực lượng chức năng đã thu giữ 18 bình khí cười.
Đối tượng Đại khai nhận đây là nơi tập kết để mang đi bán cho các cơ sở kinh doanh.
Trên địa bàn quận khi có nhu cầu.
Tiếp tục kiểm tra cơ sở kinh doanh tại phường Phước Mỹ.
Lực lượng chức năng phát hiện cơ sở này cất giấu hàng chục dụng cụ sử dụng shisha.
Cùng một số hóa chất để sử dụng shisha.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được hóa đơn.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng trên.
Thưa quý vị, một đám cháy đã bùng phát tại quán cơm gần bến xe miền Đông cũ.
Tại tp hcm đã tạo một cột khói cao hàng chục mét.
Và sau hơn 1 giờ thì đám cháy được khống chế, quán cơm bị thiêu rụi.
Hai căn nhà cạnh quán cơm đã bị ảnh hưởng.
Vào khoảng 17 h ngày 4 tháng 4, đám cháy bùng phát tại quán cơm này.
Bên trong lúc này có nhiều khách và nhân viên.
Phát hiện đám cháy đã nhanh chân tháo chạy ra ngoài.
Và ngọn lửa tiếp tục lan qua cửa hàng buôn bán điện thoại và buôn bán phụ tùng xe bên cạnh.
Đã tạo thành đám cháy lớn.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Thạnh.
Phối hợp với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm.
Điều động phương tiện và hàng chục cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường triển khai chữa lửa.
Một đoạn quốc lộ 13 được phong tỏa phục vụ công tác chữa cháy.
Đã dẫn đến việc ùn ứ giao thông một số tuyến đường xung quanh.
Và đến 19 giờ thì đám cháy được khống chế hoàn toàn.
Quán cơm bị cháy rụi đổ sập, nhiều tài sản trong quán cơm biến dạng.
Hai căn nhà kế bên quán cơm cũng bị đám cháy làm hư hỏng nặng.
Có dẫn điện. Một người dân ở khu phố 2, phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát đi ra quét nước đã bị điện giật. Ba người khác ra cứu nhưng cũng bị điện giật. Vụ việc đã khiến ba người tử vong và một người bị thương. Cơ quan điều tra phối hợp Viện Kiểm sát, Điện lực Bến Cát, Công an xã, Công an phường Mỹ Phước.
Và phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Bình Dương đã phối hợp khám nghiệm hiện trường để điều tra làm rõ.
Một vấn đề liên quan đến giáo dục, thưa quý vị, trên mạng xã hội mấy ngày hôm nay.
Đã xuất hiện hình ảnh được cho là bữa cơm tại một trường mầm non quốc tế với giá 70.000 đồng một ngày.
Hình ảnh này đã được phụ huynh có con theo học tại đây lên tiếng phản ánh.
Vì chất lượng của bữa ăn con mình không đảm bảo như mục tiêu.
Nhà trường cam kết trước đó. Trong khi ở lứa tuổi mầm non.
Việc ăn uống của trẻ là một trong những điều quan trọng nhất.
Quả nho chia đôi, chuối thái lát mỏng, nước cam so sánh như nước lọc.
Hình ảnh được đăng tải trên Facebook cá nhân của một vị phụ huynh có con theo học.
Tại trường American Montessori International School, cơ sở Trần Hữu Dực, Hà Nội.
Phụ huynh đã nhiều lần phản ánh, nhưng chất lượng bữa ăn của các con vẫn không thay đổi.
Khi mà bỏ cái số tiền này ra cho con đi học ấy thì mình cũng chỉ mong muốn như vậy thôi.
Mong muốn là con có một cái môi trường học tốt và nó phải xứng đáng phù hợp với số tiền mình bỏ ra.
Mình cũng rất là buồn khi mà biết là có những cái sự việc như thế xảy ra.
Ngay sau khi nhận được thông tin phản ánh của phụ huynh.
Phóng viên truyền hình công an đã tìm hiểu rõ thực hư sự việc.
Đại diện hệ thống cơ sở mầm non này cho biết đã cho giả soát lại thông tin.
Đồng thời nhận trách nhiệm về phía đơn vị đã để xảy ra sự cố đáng tiếc này.
Để thay đổi và tạo điều kiện cho phụ huynh giám sát dễ dàng hơn.
Cơ sở này hứa sẽ gửi lên trang liên lạc với phụ huynh, đảm bảo bữa ăn được đồng đều trên toàn hệ thống.
Đồng thời, phụ huynh có thể kiểm tra bất cứ lúc nào tại cơ sở.
Thay mặt cho bên phía nhà trường, chúng tôi rất là chân thành liên quan đến cái vấn đề về xin lỗi.
Liên quan tới quý phụ huynh cũng như liên quan đến vấn đề về những phụ huynh tin tưởng của nhà trường đã gửi con tới cơ sở.
Và chúng tôi đã có.
Những cái liên quan cái vấn đề về giải pháp để liên quan đến việc là khắc phục triệt để.
Liên quan đến với những cái vấn đề của các con.
Nhà trường sẽ kiểm soát chặt chẽ liên quan cái vấn đề về các cái thực phẩm đầu vào của các con.
Cuộc kiểm tra liên ngành giữa phòng giáo dục, công an và địa phương đã được thành lập.
Trong đó chỉ ra những sai phạm của cơ sở trong công tác quản lý như sai tên đăng ký.
Đây không phải là trường mầm non quốc tế như quảng cáo.
Mà là nhóm trẻ mầm non, đồng thời bằng cấp của giáo viên cũng không được đảm bảo.
Chúng tôi cũng đã nhanh chóng phối hợp đoàn kiểm tra liên ngành.
Đó là gồm có công an quận, Ủy ban nhân dân phường Cầu Diễn.
Cùng với phòng giáo dục cũng có đến để tiến hành kiểm tra các nội dung liên quan.
Khi mà kiểm tra để cấp phép cho cơ sở.
Thì cơ sở cũng đã làm cái đề án.
Xây dựng thực hiện theo cái chương trình của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Ngay khi kiểm tra thì chúng tôi cũng có yêu cầu cơ sở là tháo dỡ biển ngay.
Bởi vì là tên biển không đúng theo quyết định.
Đoàn kiểm tra liên ngành cũng đã yêu cầu cơ sở mầm non này.
Phải khắc phục những tồn tại mà phụ huynh phản ánh.
Đồng thời phải mở cuộc họp phụ huynh để thống nhất.
Tránh những thông tin tiêu cực làm ảnh hưởng đến tâm lý của phụ huynh.